Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã tiến hành cuộc điện đàm mới với Tổng thống Nga Vladimir Putin về tình hình tại Ukraine.
Trước đó hôm 10 tháng 3, ba nhà lãnh đạo cũng đã tổ chức điện đàm, trong đó cả Tổng thống Pháp và Thủ tướng Đức đều yêu cầu Nga lập tức ngừng bắn.
Các nhà lãnh đạo cũng khẳng định rằng bất kỳ giải pháp nào cho cuộc khủng hoảng đều phải thông qua đàm phán giữa Ukraine và Nga.
Cuộc điện đàm diễn ra giữa lúc Liên minh châu Âu vừa áp đặt các biện pháp trừng phạt bổ sung nhằm vào Nga liên quan đến chiến dịch quân sự của Moscow tại Ukraine.
Và một gói trừng phạt thứ tư sẽ có hiệu lực kể từ hôm nay, ngày 13 tháng 3.